Sau khi tình trạng dịch ở Bắc Kinh, Trung Quốc được báo động với những ca nhiễm Covid-19 đầu tiên.
Ngày 25 tháng 4, người dân thủ đô đã đổ xô đến các siêu thị để mua thực phẩm dự trữ vì lo ngại.
Giới chức có thể sớm ban bố lệnh phong tỏa toàn thành phố.
Lại một lần nữa, hình ảnh mua sắm hoảng loạn đã từng xảy ra với thành phố 25 triệu dân Thượng Hải.
Được tái hiện nguyên vẹn lại với thủ đô Bắc Kinh.
Giới chức ở Bắc Kinh đã yêu cầu 3,5 triệu cư dân và lao động tại quận Triều Dương xét nghiệm COVID-19.
Ba lần một ngày, sau khi khu vực này ghi nhận 26 trên tổng số 47 ca nhiễm có triệu chứng ở Bắc Kinh.
Kể từ ngày 22 tháng 4.
Ngày 25 tháng 4, Trung Quốc thông báo thêm 3.266 ca nhiễm có triệu chứng và 20.454 ca nhiễm không có triệu chứng.
Phần lớn số này đều đến từ Thượng Hải, nơi ghi nhận 19.
Bắc Kinh thông báo thêm 19 ca, trong đó có 14 ca có biểu hiện triệu chứng.
Tại Bắc Kinh, đường phố vắng lặng và các nhà hàng ít tấp nập hơn bình thường.
Giới chức Trung Quốc đang hy vọng có thể tránh được những gì đã xảy ra ở Thượng Hải.
Nơi ban đầu không muốn phong tỏa nhưng cuối cùng phải phong tỏa toàn phần.
Bước vào tuần thứ tư, lệnh phong tỏa Thượng Hải gây ra tình trạng thiếu thực phẩm.
Trong khi hoạt động vận chuyển hàng hóa trì trệ, chủ yếu vì đường xá bị đóng và quá ít tài xế giao hàng.
Cư dân đổ xô đến các siêu thị để mua thực phẩm dự trữ, các chuỗi siêu thị như Carrefour, Walmart.
Cho biết họ đã tăng gấp đôi hàng tồn kho và nới giờ mở cửa vào ngày 24 tháng 4.
Trên mạng xã hội Weibo, một cư dân Bắc Kinh cho biết.
Cha của anh đi đến một siêu thị ở Triều Dương vào sáng 24 tháng 4.
Và thấy cảnh đám đông đứng đợi xe tải dỡ hàng.
Người này khẳng định đây là lần đầu tiên anh thấy một cảnh tượng như vậy ở Bắc Kinh.
Dù nơi này từng trải qua nhiều dịch bệnh.
Sở dĩ xuất hiện tình trạng người dân Bắc Kinh lo sợ và đổ xô nhau đến quét sạch các siêu thị.
Có lẽ cũng là vì tác động từ thành phố 25 triệu dân.
Những sự kiện ở Thượng Hải đã gây ảnh hưởng đến niềm tin của người dân Bắc Kinh.
Đối với nguồn cung nhu yếu phẩm trong đại dịch.